Các bác sĩ Bệnh viện Thanh Nhàn đã phẫu thuật thành công, cứu sống bệnh nhân bị tổn thương tim rất đặc biệt, có nguy cơ tử vong cao.
Sau 2 ngày phẫu thuật, sức khỏe của bệnh nhân đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Bệnh nhân là chị Nguyễn Thị Huệ, sinh năm 1981, được đưa vào cấp cứu vào lúc 23 h 10 phút ngày 24 tháng 10.
Tại bệnh viện Thanh Nhàn trong tình trạng rất nặng, có dấu hiệu chèn ép tim cấp, khó thở, huyết áp kẹt.
Mạch không bắt được, có vết thương ở trước ngực trái, đường giữa đòn liên sườn 34, chuẩn đoán là vết thương xuyên tim.
Bệnh nhân được phẫu thuật vào lúc 23 h 50 phút cùng ngày tại phòng mổ chuyên khoa tim mạch Bệnh viện Thanh Nhàn.
Dưới sự hỗ trợ của các bác sĩ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Không xử trí kịp thì bệnh nhân mất máu và chèn ép trung thất, chèn ép tim rồi chết. Bệnh nhân này vào trong bụng, trong phổi đã rất nhiều máu, khoảng hơn 1 lít máu, cả máu cục, máu đông. Và tình trạng này kéo dài tí nữa, khoảng 3 phút nữa thì chắc là khó cứu. Hiện tại, sau 2 ngày phẫu thuật, sức khỏe bệnh nhân đã ổn định và có nhiều chuyển biến tích cực.
Trước đây, với những trường hợp bệnh nhân có vết thương tim, sự sống được tính từng phút từng giây.
Thường phải chuyển lên tuyến trên để phẫu thuật, có thể đe dọa tính mạng.
Phương án mổ khẩn bệnh nhân tại phòng mổ khoa cấp cứu của Bệnh viện Thanh Nhàn.
Giúp tranh thủ tối đa thời gian để giành lại sự sống của người bệnh.